Trưa ngày 1 tháng 10, Sở Y tế Hà Nội thông báo liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hà Nội ghi nhận 2 ca dương tính với SARS CoV 2 đều ở quận Hoàn Kiếm.
Gồm một người nhà chăm bệnh nhân tại khoa ung bướu, tầng 8 nhà D, một người bán và giao cơm tại khu vực cổng bệnh viện.
Hai trường hợp này đã được công bố vào ngày 30 tháng 9.
Lực lượng chức năng đã lấy 1.443 mẫu người nhà, nhân viên tòa nhà D để xét nghiệm, đã có 1.433 mẫu có kết quả âm tính.
Ba tỉnh đã xác định được các ca dương tính liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Hà Tĩnh, một người đưa bố đến khám tại tầng 8 nhà D.
Nam Định 3 ca liên quan người nhà đi chăm sóc bố tại tầng 7 nhà D.
Hưng Yên, một ca là bệnh nhân nằm điều trị tại tầng 8 nhà D đã ra viện.
Trao đổi với phóng viên sáng ngày 1 tháng 10, ông Trương Quang Việt.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Trong chiều tối và đêm qua, các mẫu liên quan đến các trường hợp F1 của ca bệnh.
Cũng như bệnh nhân, nhân viên tại Bệnh viện Việt Đức đã được chuyển đến CDC Hà Nội để xét nghiệm.
Đại diện lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội nhận định.
Nguy cơ lây lan dịch ở trong viện khác với trong cộng đồng.
Trong viện có rất nhiều bệnh nhân, nguy cơ lây nhiễm phải được đánh giá cụ thể.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cũng chỉ rõ việc xuất hiện các ca mắc mới ở một số địa bàn.
Trong đó, sáng ngày 1 tháng 10, Hà Nội ghi nhận 5 ca dương tính trong cộng đồng ở ba quận là điều đã được dự báo.
Đánh giá từ trước khi chuyển sang trạng thái mới.
Và dù đã cơ bản được kiểm soát, nhưng nguy cơ lây nhiễm dịch trong cộng đồng ở thành phố vẫn còn tiềm ẩn.
Do vậy, người dân không được chủ quan, lơ là phòng dịch.
Lãnh đạo CDC Hà Nội khuyến cáo người dân vẫn nên hạn chế ra ngoài khi không có việc thực sự cần thiết.
Tránh tập trung đông người nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét và phải đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội tiếp tục khuyến cáo bệnh nhân và người nhà bệnh nhân đã từng đến khám.
Và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Cần liên hệ với trạm y tế gần nhất hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch.
Để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch covid.